Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam ba đối tượng.
Ido A Rương, Y Phú Bờ Giá và Đào Đăng Anh Dũng cùng chú tại tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi nửa đêm đột nhập.
Vào nhà một hộ dân trộm cắp gần 700 triệu đồng.
Trước đó Y Phú và Y Đô phát hiện một nhà dân không đóng cửa nên nảy sinh ý định đột nhập trộm cắp tài sản.
Lúc này Y Phú đứng ngoài cảnh giới, còn Y Đô lẻn vào trong lục tìm lấy cắp 684 triệu đồng và 4 chiếc điện thoại di động.
Sau đó cả hai điều khiển xe máy về nhà Dũng rồi cùng nhau chia số tiền trên tiêu xài.
Sau hơn 15 ngày tích cực điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ được ba đối tượng trên.
Được biết, Ido từng có hai tiền án về các tội phá hủy công trình an ninh quốc gia và cố ý gây thương tích.
Với tổng mức án là 18 năm 6 tháng tù giam. Hiện lực lượng công an đã thu giữ được gần 400 triệu đồng.
Và đang tiếp tục truy thu số tiền còn lại để trả cho gia đình bị hại.